Thưa quý vị, một vụ mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về thị xã Kiến Tường.
Tỉnh Long An tiêu thụ vừa bị lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Long An.
Triệt phá, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ gần 5 kg ma túy dạng đá và 500 viên thuốc lắc.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Vũ Hà Giao.
Và Nguyễn Tuấn Kiệt qua Campuchia vận chuyển ma túy về thị xã Kiến Tường theo đường bộ.
Khi phát hiện lực lượng trinh sát, Kiệt xuống xe bỏ chạy cùng tăng vật.
Còn Giao bị trinh sát bắt giữ. Đến 9 giờ ngày 22 tháng 5, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ được Kiệt.
Cơ quan chức năng thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan gồm một túi sách vải màu đen bên trong.
Có 5 bịch ni lông, mỗi bịch chứa khoảng 500 viên thuốc dạng nén có màu xanh. Đối tượng khai nhận là.
Thuốc lắc, một túi xách giấy màu đen bên trong có ba bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng. Đối tượng.
Khai nhận là ma túy đá, tổng trọng lượng gần 5 kg. Qua điều tra, hai đối tượng khai nhận cùng.
Nhau qua Campuchia mua ma túy vận chuyển về thị xã Kiến Tường, trên đường đi thì bị bắt.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa có các quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách.
Nhiệm hiệu hạn Paradise Thiên Đường và người quản lý cơ sở kinh doanh karaoke Thiên Đường ở phường.
Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình với số tiền là 32 triệu đồng. Theo đó, vào lúc 2 giờ ngày 19 tháng 4.
Hơn 120 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình đã bất ngờ đột nhập vào cơ sở karaoke Thiên Đường 2.
Thuộc phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, phát hiện tại các phòng hát có 33 đối tượng nam và nữ đều đang.
Bay lắc và sử dụng trái phép chất ma túy. Kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Thu giữ tại chỗ và trên người một số đối tượng có nhiều gói nhỏ chứa chất màu trắng dạng đá và một số viên.
Nén màu hồng nghi là ma túy và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy. Đối tượng Nguyễn Văn Điền trú.
Phường Lai Hiếu, thị xã Ngã Bảy bị truy nã về tội danh giết người, vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bắt giữ sau một thời gian lẩn trốn.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2018, Điền đang nấu ăn thì Nguyễn Văn Đều là anh ruột của.
Điền đi nhậu về làm đổ cháo đồ ăn và đạp Điền ngã xuống con kênh gần đó, xảy ra đánh nhau.
Điền nảy sinh ý định giết chết người anh của mình. Điền đã dùng tay đè đầu anh Đều úp mặt.
Xuống nước cho đến khi không còn cử động.
Rồi làm thêm một lần nữa cho đến khi nghĩ nạn nhân đã chết. Điền hô to cho hàng xóm biết anh.
Mình đã chết. Sau đó anh Đều được người dân đưa đến bệnh viện trong trạng thái hôn mê.
Tim ngừng thở nhưng rất may được các bác sĩ cứu sống. Cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Văn Điền.
Về hành vi giết người nhưng Điền đã bỏ trốn. Đến ngày 20 tháng 5, khi Điền vừa về địa phương thì bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ sàm sỡ bé gái trong thang máy trung cư tại tp hcm, vào ngày hôm nay.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 tp hcm.
Đã ký ban hành cáo trạng truy tố ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi theo khoản 1 điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 2 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông.
Liên tục có những hành vi có dấu hiệu dâm ô như là kéo tay, ôm và hôn một bé gái khoảng 5 tuổi.
Trong thang máy của trung cư Galaxy 9 ở phường 1 quận 4.
Người đàn ông ngay sau đó được xác định là ông Nguyễn Hữu Linh và đã được công an quận 4 mời lên làm việc.
Đồng thời lấy lời khai nhiều người liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 cũng phối hợp điều tra thu thập chứng cứ.
Và ngày 21 tháng 4, Công an quận 4 cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 đã phê chuẩn các quyết định.
Chỉ vì muốn có tiền tiêu xài mà một đối tượng đã rủ thêm một người khác lừa bán chính bạn gái của mình.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án đối với bị cáo Giàng Xeo Vần.
Trú tại huyện Mường Khương về tội mua bán người.
Theo cáo trạng, Giàng Xeo Vần quen biết Ly Xeo Diêu.
Sau đó Diêu rủ Vần tìm phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Vào ngày 20 tháng 10 năm 2016, hai đối tượng rủ Doảng Siêu Rèn lừa Vi Thị May là bạn gái của Vần đưa sang Trung Quốc bán.
Nạn nhân may mắn đã bỏ trốn được về Việt Nam.
Vào ngày 8 tháng 4 năm 2017, Lee Seo Jiu bị bắt giữ, còn Giàng Seo Vân bỏ trốn.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2019, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường Khương bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tuyên phạt Giàng Xeo Vần 6 năm tù giam.
Đối với Lee Seo Jiu, tại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tuyên phạt 7 năm tù.
Còn đối với Doảng Diêu Sèo, quá trình điều tra xác định đối tượng không có mặt tại địa phương nên chưa có đủ căn cứ để xử lý.
Dưới vỏ bọc là kinh doanh nhà nghỉ, tuy nhiên Nguyễn Thị Phượng sinh năm 1976.
Trú tại xã Đà Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, lại tổ chức cho vay nặng lãi với số tiền hàng tỷ đồng.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã tạm giữ đối tượng trên để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Trong giao dịch dân sự. Trước đó, Công an huyện Đô Lương nhận được nhiều đơn của người dân tố cáo hành vi cho vay nặng lãi của Nguyễn Thị Phượng.
Sau khi tổng hợp tài liệu chứng cứ, công an huyện Đô Lương đã khám xét và bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Phượng.
Bước đầu chứng minh tổng số tiền cho vay của Phượng là hơn 1,2 tỷ đồng, đã thu tiền lãi gần 300 triệu đồng.
Số tiền thu lợi bất chính là gần 250 triệu đồng.
Theo khai nhận của Phượng, lãi suất vay trung bình là từ 3.000 cho đến 4.000 đồng một triệu một ngày.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện và thu giữ hơn 50 kg thuốc nổ.
Tại khu vực núi Chúa thuộc xã Tam Trà, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức lực lượng truy quét.
Tại khu vực núi Chúa đã phát hiện đối tượng Nguyễn Quế Đông đang chỉ đạo 6 công nhân tổ chức khai thác vàng trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện hai máy nổ.
Một máy phát điện, một hầm khai thác vàng có chiều dài khoảng 25 mét và nhiều công cụ khác.
Kiểm tra tại khu vực kho phát hiện có 26 bao ni lông chứa thuốc nổ công nghiệp ad 1 với tổng khối lượng là hơn 50 kg.
Phòng cảnh sát môi trường đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Quế Đông về hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Thưa quý vị, mặc dù là thời điểm giữa năm nhưng tình trạng vận chuyển buôn bán pháo nổ đã có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng buôn lậu đã dùng nhiều thủ đoạn.
Tinh vi manh động để đưa pháo về nội địa.
Tại tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án buôn bán pháo nổ xuyên quốc gia.
Bắt giữ hai đối tượng và thu giữ hơn 500 kg pháo nổ.
Thực hiện kế hoạch chỉ đạo về đấu tranh quyết liệt với tội phạm về pháo.
Đầu năm 2019, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành rà soát và phát hiện một đường dây mua bán trái phép pháo nổ từ tỉnh Lạng Sơn về Nghệ An tiêu thụ.
Chuyên án 519P được.
Xác lập đấu tranh. Các đối tượng thì cũng hoạt động rất là tinh vi, xảo quyệt.
Và đây tất cả là những đối tượng này liên quan đến người ngoài tỉnh, các tỉnh phía Bắc.
Thứ hai là chọn các cái thời điểm là cái khung thời điểm sáng sớm rồi đêm khuya để tổ chức giao nhận hàng và vận chuyển hàng.
Do đó công tác tổ chức các biện pháp nghiệp vụ để bắt thành công gặp rất nhiều khó khăn.
Và cán bộ chiến sĩ sẽ bỏ ra nhiều công sức.
Quá trình đấu tranh chuyên án thì nó trải dài.
Trong thời điểm rất là nắng nóng và các điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Tuy nhiên với sự quyết tâm, quyết liệt của ban chuyên án thì ta đã đấu tranh thành công chuyên án này.
Qua một thời gian theo dõi và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 1 giờ sáng ngày 23 tháng 5 năm 2000.
mười chín trên địa bàn xã Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Ban chuyên án bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán, vận chuyển pháo nổ trên xe tải mang biển kiểm soát 29C 993.
Ban chuyên án đã tiến hành di lý các đối tượng về trụ sở, thu giữ hơn 500 kg pháo nổ.
Trong đó bao gồm pháo ông sư và pháo kết tràng, tạm giữ xe ô tô tải các đối tượng dùng để vận chuyển.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận là Hoàng Văn Hùng, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An và Phan Văn Yên, sinh năm 1972, trú tại huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tôi nhận số hàng này vận chuyển từ ngã ba đường cao tốc Nội Bài về.
Thành phố Vinh với 12 triệu đồng. Về thành phố Vinh thì họ trả tiền.
Của tôi là kiếm mối hàng cho một chị người ngoài Bắc.
Khi có hàng về thì sẽ liên lạc với lại người mua và đến nhận hàng trực tiếp tại chủ hàng luôn.
Đó, chuyển sang cửa hàng. Còn Rồi khi sau khi kiểm.
Thì cả công là người ta tính, một là tính theo phần trăm, hai nữa là tính theo từng kiện hàng một.
Một kiện hàng đó trị giá ví dụ như 5 triệu thì người ta sẽ báo lên là 5,5 triệu.
Thì 5,5 triệu là sẽ lấy cái phần trăm đó để trả lại cho em.
Đây là chuyên án pháo nổ số lượng lớn nhất với đa dạng các chủng loại từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã bị lực lượng công an triệt phá.
Bên cạnh đó, các đối tượng vô cùng liều lĩnh, thường xuyên thay đổi các quy luật hoạt động. Hiện chuyên án đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lee Chang Won.
Sinh năm 1973, quốc tịch Hàn Quốc về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Còn về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành sách giả.
Các giấy tờ có giá giả khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu Công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Minh Tuấn.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp 2 xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu Công an thành phố Cần Thơ.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Hoàng, tức Hoàng Đen, sinh năm 1957.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 19 khu vực Long Thạnh, phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ về tội tham ô tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi
Báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an